Thời gian qua, nhiều địa phương trên cả nước đã sáng tạo triển khai hiệu quả các mô hình phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế như phụ nữ tiết kiệm nuôi heo đất, mua thẻ bảo hiểm y tế hộ gia đình, hùn vốn mua thẻ bảo hiểm y tế, biến rác mua thẻ bảo hiểm y tế, mô hình tổ dân vận cộng đồng, mô hình truyền thông nhóm nhỏ.
Các mô hình này đã thu hút đông đảo người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Số người tham gia vào hệ thống bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp tiếp tục duy trì và tăng trưởng, góp phần quan trọng vào nhiệm vụ bảo đảm an sinh xã hội, phát triển bền vững đất nước.
Thông qua các mô hình, việc truyền thông vận động trực tiếp người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện theo hình thức tổ nhóm nhỏ tới từng hộ gia đình.

các mô hình này đã thu hút đông đảo người tham gia bảo hiểm xã hội bảo hiểm y tế bảo hiểm xã hội tự nguyện theo hình thức tổ dân tham gia bảo hiểm xã hội phát triển bền vững đất nước

Sau khi nghỉ việc, hai vợ chồng chị bắt tay vào sản xuất kinh doanh mì chũ từ năm 2008 đến nay.
Được sự tuyên truyền của tổ dân vận cộng đồng, chị Thúy đã không rút bảo hiểm xã hội một lần mà tiếp tục đóng nối tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Dù trong hơn 2 năm xảy ra dịch bệnh, thu nhập rất bấp bênh, sản xuất kinh doanh hầu như không bán được hàng, nhưng chị Thúy vẫn kiên trì tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đồng thời tham gia cho cả chồng vào trụ cột an sinh này.
Bản thân tôi đã tham gia cái bảo hiểm xã hội tự nguyện thì tôi thấy rất là yên tâm.
Sau này mình có cái lương ấy, dù nó không nhiều nhưng mà có cái lương hàng tháng thì mình cũng thấy là thu nhập cũng ổn định mà không phải lo con cái, không phải lo cho mình nữa.
Tổ dân vận cộng đồng được thành lập theo sự chỉ đạo của tỉnh ủy.
Và Ban dân vận tỉnh Bắc Giang.
Ngoài việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị thì còn tham gia rất hiệu quả trong việc vận động người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Mỗi một tổ dân vận cộng đồng sẽ có ít nhất từ 4 đến 5, thậm chí 10 thành viên tham gia.
Huyện Lục Ngạn đang có 322 tổ dân vận cộng đồng có mặt tại các thôn, xã, tổ dân phố.
Ngoài thực hiện nhiệm vụ chính trị, tổ dân vận cộng đồng còn có vai trò.
Đưa chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế đến với người dân.
Có thể nói đây là cánh tay nối dài, giúp việc rất đắc lực cho cơ quan bảo hiểm xã hội.
Ông Nguyễn Khắc Luân là tổ trưởng tổ vận động cộng đồng của thôn Thanh An, xã Chù Hiệu.
Cứ đều đặn hàng tuần, hàng tháng, ông và các tổ viên sẽ họp để báo cáo, trao đổi thông tin về công tác phát triển người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Cũng có khi sẽ cùng với cán bộ bảo hiểm xã hội tỉnh.
Cùng ra soát danh sách các thành viên của từng hộ gia đình.
Trong đó đặc biệt chú ý đến người trong độ tuổi lao động để tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Ban đầu thì cũng có những cái khó khăn, nhưng sau khi chúng tôi tuyên truyền vận động nhiều lần.
Thì cái nhận thức của nhân dân cũng đã tốt và người ta cũng đã hiểu được về cái quyền lợi bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Thì cũng đến nay là vượt các cái chỉ tiêu mà xã cũng như là huyện triển khai giao cho.
Thành phần của tổ công tác dân vận cộng đồng này.
Trước kia là rất nhiều anh chị em là thành phần của ban vận động nhân dân tham gia bảo hiểm y tế.
Thế cho nên là khi mà cái mô hình tổ dân vận cộng đồng này được thành lập.
Thì chúng tôi đã chớp ngay cái cơ hội này để phối hợp Mặt trận Tổ quốc và Ban Dân vận huyện ủy.
Báo cáo với thường vụ là phối hợp để tuyên truyền chế độ chính sách.
Chúng tôi sang tập huấn cái chế độ chính sách cho 322 tổ dân vận cộng đồng của huyện.
Bằng hình thức là một điểm cầu chính ở huyện và các điểm cầu của địa phương ở các xã.
Để cho thành viên tổ dân vận cộng đồng này cập nhật chế độ chính sách.
Nắm rõ hơn về chủ trương chính sách để tham gia tuyên truyền vận động nhân dân.
Tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện và bảo hiểm y tế.
Ưu điểm dễ nhận thấy nhất khi thực hiện mô hình tổ dân vận cộng đồng.
Là giúp cán bộ bảo hiểm xã hội ngày càng gần gũi với người dân.
Nắm bắt được nhiều thông tin hữu ích cũng như tâm tư nguyện vọng của họ.
Đối với việc tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Cũng từ việc thực hiện mô hình tổ dân vận cộng đồng.
Đã giúp các thành viên của tổ thường xuyên kết nối với các hộ gia đình.
Nắm chắc nhân khẩu, hoàn cảnh của từng hộ để kịp thời động viên.
Thăm hỏi, hỗ trợ khi gặp khó khăn, đồng thời cũng tuyên truyền hiệu quả.
Tính nhân văn của chính sách an sinh để người dân hiểu và tham gia.
Hiện mô hình truyền thông theo nhóm nhỏ đang được bảo hiểm xã hội các địa phương.
Áp dụng và đánh giá cao về tính hiệu quả.
Có thể thấy đây chính là sự trăn trở, nghiên cứu sáng tạo của bảo hiểm xã hội các tỉnh, địa phương.
Để có được mô hình tối ưu nhất, vận động hiệu quả người tham gia bảo hiểm y tế hộ gia đình bền vững.
Qua đó góp phần chung tay cùng Đảng, Nhà nước phấn đấu hoàn thành mục tiêu bảo hiểm y tế toàn dân.
Tại huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội, mô hình đi sâu, tư vấn sát.
Được dựa trên quan điểm chủ động đưa chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện đến với nhân dân.
Các nội dung tuyên truyền được trao đổi gần gũi, thiết thực, dễ hiểu, dễ nhớ.
Để người dân có thể nắm bắt được thông tin và nâng cao hiểu biết, nhận thức về chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Đồng thời truyền thông theo phương thức mưa dầm thấm lâu, có sự nghiên cứu cụ thể về đối tượng cần tuyên truyền.
Tác động đến các đối tượng chung quanh chủ thể.
Từ đó chính người tham gia cũng sẽ là những người tuyên truyền viên thiết thực nhất cho mọi người.
các nội dung tuyên truyền được trao đổi gần gũi thiết thực dễ hiểu dễ nhớ
Tuy nhiên khi đến tuổi nghỉ hưu, ông lại bị thiếu 7 năm tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc thì mới được hưởng chế độ hưu trí.
Ông Toản rất trăn trở khi chưa đóng đủ số năm bảo hiểm xã hội bắt buộc để được chăm sóc sức khỏe khi về già. Tôi cũng đã lên bảo hiểm xã hội của huyện Thạch Thất, được cán bộ và được các nhân viên chuyên môn cũng có tư vấn và cũng có động viên đóng tự nguyện.
Năm để tôi đủ với cái thời gian là 20 năm để được hưởng chế độ của nhà nước, của hưởng lương hưu.
Làm thế nào để đưa chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện đến được với người dân?
Và làm thế nào để vận động phát triển người lao động tự do tham gia?
Luôn là trăn trở của những người gắn bó với công tác tuyên truyền.
Bởi các chế độ, chính sách chưa thật sự thu hút người tham gia.
Các năm qua, công tác bảo hiểm xã hội tự nguyện ở các làng nghề nói riêng.
Và trên địa bàn huyện nói chung thì đều là có cái tăng trưởng.
Tuy nhiên thì cái số lượng người tăng vẫn còn thấp so với cái tiềm năng hiện có của huyện.
Cũng có những nguyên nhân, trong đó thì nguyên nhân chủ yếu vẫn là cái tâm lý của người tham gia.
Khi mà so sánh cái quyền lợi hưởng.
Cụ thể là ngoài cái tuổi đời để hưởng lương hưu.
Lao động tham gia bảo hiểm xã hội là phải đủ 20 năm.
Đây cũng là một cái mà tác động đến tâm lý của người hưởng vì thời gian này là tương đối dài.
Bên cạnh đó thì người dân cũng chưa có cái thói quen dành cái tích lũy.
Thông qua cái việc đóng vào quỹ bảo hiểm xã hội để được hưởng chế độ hưu.
Cũng như là an sinh xã hội của nhà nước sau khi hết tuổi lao động.
Mặc dù vẫn còn nhiều khó khăn trong công tác vận động, phát triển người tham gia lưới an sinh.
Nhưng tới đây, khi sửa đổi bổ sung luật bảo hiểm xã hội hai nghìn.
Các chuyên gia kỳ vọng sẽ thu hút được lao động khu vực phi chính thức.
Tham gia vào lưới an sinh của nhà nước.
Bên cạnh đó, việc phát huy hiệu quả các mô hình vận động.
Cũng là động lực quan trọng trong quá trình hướng đến.
Tiêu an sinh xã hội toàn dân.